Trong khuôn khổ hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 35 và các hội nghị liên quan được tổ chức tại Bangkok đã diễn ra hội nghị Bộ trưởng chủ bị các nước tham gia đàm phán Hiệp định Đối tác Kinh tế Toàn diện khu vực RCEP.
Đoàn Việt Nam gồm đại diện các bộ Công Thương, Tài chính, Kế hoạch và Đầu tư tham dự hội nghị.
Tại hội nghị, các bộ trưởng đã thảo luận hướng xử lý những vướng mắc còn lại trong đàm phán và mở cửa thị trường trong hiệp định RCEP, đánh giá cao những nỗ lực và kết quả tích cực của các nhà đàm phán trong năm hai nghìn.
Cụ thể đã kết thúc đàm phán hầu hết các điều mục của hiệp định và đạt nhiều tiến bộ trong đàm phán mở cửa thị trường, đồng thời thống nhất nội dung báo cáo lên các nhà lãnh đạo về tình hình đàm phán hiệp định.
Tham gia hội nghị này, Việt Nam đã đóng góp tích cực vào việc thảo luận, tìm kiếm các giải pháp xử lý vướng mắc để kết thúc đàm phán, hướng đến mục tiêu ký kết hiệp định trong năm 2020 tại Việt Nam khi nước ta đảm nhiệm chức Chủ tịch ASEAN.
Là một hiệp định thương mại tự do quy mô lớn của khu vực châu Á Thái Bình Dương, RCEP khi được ký kết sẽ bao gồm 16 quốc gia trong một khối thương mại chiếm tới 1/3 GDP toàn cầu.
Các nước tham gia RCEP có tổng dân số hơn 3,5 tỷ người và có giá trị thương mại hơn.